Ngay từ ngày mùng 3 Tết, người dân đã có nhu cầu mua thực phẩm tươi sống trở lại khi mà nhiều gia đình làm cơm cúng hóa vàng.
Chính vì thế mà giá cả các mặt hàng thực phẩm có tăng nhẹ so với dịp trước Tết.
Một số siêu thị mở cửa xuyên Tết và một số siêu thị mở cửa trở lại từ sáng ngày mùng 2 Tết nên đã phục vụ tốt nhu cầu tham quan và mua sắm của người dân.
Giá các mặt hàng tại các siêu thị nhìn chung ổn định so với thời điểm trước Tết.
Tại các chợ truyền thống, một số tiểu thương đã bày bán các mặt hàng hoa quả phục vụ cho việc dâng lễ đầu năm và bắt đầu bán rau xanh, thực phẩm tươi sống trở lại.
Mặt hàng thực phẩm, giá thịt lợn loại ngon ở mức 180 đến 200 ngàn đồng một kg, thịt loại 2 như mông sấn, nạc vai, thăn dao động ở mức 150 đến 170 ngàn đồng một kg.
Giá gà ta làm sẵn dao động phổ biến từ 100 đến 120 ngàn đồng một kg, giá gà công nghiệp làm sẵn dao động khoảng 70 đến 80 ngàn đồng một kg.
Thịt bò thăn giao động từ 300 đến 320 ngàn đồng một kg.